Hà Nội cũng sẽ khắc phục 10 điểm ùn tắc trong năm 2019.
Đây là mục tiêu mà Sở Giao thông Vận tải thành phố Hà Nội đã đặt ra.
Trong kế hoạch triển khai công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự đô thị trong năm nay.
Hà Nội hiện có 37 điểm đen ủn tắc giao thông thường xuyên.
Năm ngoái, thành phố đã xử lý được 4 điểm như La Thành, Nguyễn Chí Thanh, Đại Cồ Việt, Hoa Lư, Tạ Quang Bửu, đường Nguyễn Đình Chiểu kéo dài.
Hà Nội đang lên kế hoạch hạn chế phát sinh các điểm ủn tắc mới.
Ứng dụng khoa học công nghệ và quản lý giao thông, không để xảy ra ủn tắc quá 30 phút.
Cùng với đó, kế hoạch cũng đưa ra đối với việc hoàn thành 62 danh mục công trình cải tạo.
Sửa chữa chống xuống cấp và các công trình thuộc chương trình mục tiêu giảm thiểu ủn tắc giao thông trên địa bàn thành phố.
Theo đề xuất, Tổng cục Đường bộ Việt Nam sẽ xây dựng phần mềm quản lý người lái xe kinh doanh vận tải toàn quốc.
Cung cấp tài khoản cho các sở giao thông vận tải để khai thác, quản lý đội ngũ tài xế thuộc các đơn vị kinh doanh vận tải trên địa bàn.
Phần mềm này cung cấp tài khoản cho toàn bộ đơn vị giao thông vận tải để thực hiện theo dõi, cập nhật dữ liệu về lý lịch tài xế thuộc đơn vị mình.
Đơn vị kinh doanh vận tải sẽ cập nhật các thông tin của từng tài xế từ khi bắt đầu vào đơn vị làm việc cho đến khi kết thúc làm việc.
Cơ sở dữ liệu sẽ là kênh thông tin quan trọng để doanh nghiệp vận tải tham khảo trong quá trình tuyển dụng.